Tại tỉnh Ninh Thuận, bệnh sốt xuất huyết hiện cũng đang bùng phát mạnh và xảy ra tại nhiều nơi của 6 huyện và thành phố trong tỉnh.
Ghi nhận 860 trường hợp mắc bệnh, tăng 752 trường hợp so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Hiện tại ngành y tế Ninh Thuận đã thường xuyên thông tin cảnh báo về tình hình dịch bệnh và phun hóa chất.
Xử lý 67 điểm phát sinh bệnh sốt xuất huyết tại một số địa phương.
Bên cạnh đó, tỉnh cũng kiểm tra nghiêm ngặt vùng có nguy cơ mắc bệnh cao để chủ động cấp hóa chất phun phòng bệnh kịp thời có hiệu quả.